Thông tin đến từ tỉnh Quảng Bình, ông Nguyễn Chí Sĩ, bí thư Đảng ủy xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch xác nhận trên địa bàn xã vừa có hai người tử vong do đào trúng đầu đạn.
Khoảng 13 h ngày 22 tháng 11, anh Đinh Ngọt sinh năm 1994 và Đinh Đa sinh năm 1992 là người dân tộc Arem, trú tại xã Tân Trạch vào rừng đào run để câu cá.
Trong lúc đào đất, không may các anh Quốc chúng phải đầu đạn rocket sót lại sau chiến tranh tại km 41 bên đường 20 Quyết Thắng, đoạn giáp danh xã Tân Trạch và Thượng Trạch.
Đầu đạn phát nổ khiến cả hai người tử vong tại chỗ. Tại hiện trường vẫn còn nhiều quả đạn cối còn nguyên kíp chưa nổ. Hiện số đầu đạn này đã được các cơ quan chức năng khoanh vùng để xử lý.